Liên quan đến vụ việc 152 du khách Việt Nam đến Đài Loan, Trung Quốc vào các ngày 21 đến ngày 23 tháng 12.
Và được cho là đã bỏ trốn tại Đài Loan, Trung Quốc.
Chiều ngày 28 tháng 12, lãnh đạo Sở Du lịch Hà Nội đã tiếp tục có cuộc làm việc với hai doanh nghiệp du lịch Hà Nội.
Được cho là có liên quan đến sự việc trên, với sự tham gia của đại diện Công an thành phố Hà Nội.
Và thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đây là buổi làm việc thứ hai giữa Sở Du lịch Hà Nội với đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Golden Travel.
Có trụ sở tại 213 Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội và công ty trách nhiệm hữu hạn Twin Bright.
Địa chỉ tại xóm 7B thôn Yên Ngưu, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Hai công ty này đưa 4 đoàn với tổng số 152 khách và một hướng dẫn viên đến Đài Loan, Trung Quốc.
Vào các ngày từ 21 đến 23 tháng 12 vừa qua.
Công ty Golden Travel có khai nhận là đêm ngày 24.
Thì hướng dẫn viên không thấy khách ở trong khách sạn.
Thông báo với các cơ quan thẩm quyền của địa phương cũng như là báo về phía công ty.
Ngay sau đó thì phía công ty cũng giải trình rằng là cũng đã có những cái thông báo.
Và với các đối tác của Đài Loan để yêu cầu là tìm kiếm.
Và hỗ trợ cho khách du lịch.
Đối với công ty Twin Bright thì trình bày qua mối quan hệ bạn bè.
Thì giám đốc công ty được bạn có nhờ ký vào một cái hợp đồng.
Cung cấp dịch vụ visa với công ty kỳ nghỉ quốc tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và toàn bộ cái việc mà ký thì trao đổi với nhau qua email.
Và qua hệ thống tin nhắn điện thoại, mạng xã hội.
Kết quả đến nay thì chúng tôi vẫn đang tiếp tục.
Phối hợp với các ngành công an, thanh tra bộ đang tiếp tục để mà kiểm tra xác minh.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, ông Vũ Công Huy.
Chánh thanh tra Sở Du lịch Hà Nội cho biết hiện sở đã tiến hành lập hồ sơ.
Xử lý các hành vi vi phạm hành chính theo thẩm quyền.
Đồng thời yêu cầu công ty Golden và công ty Twin Bright.
Có trách nhiệm liên hệ với các đơn vị, cá nhân có liên quan.
Để có biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch.
Và đưa khách du lịch quay trở về Việt Nam.
Sở Du lịch cũng đã đề nghị Bộ Công an, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Phối hợp chỉ đạo cơ quan liên quan tiếp tục xác minh.
Làm rõ vụ việc, có biện pháp bảo đảm an toàn cho khách du lịch.